Sau 8 tháng thi công, chiều ngày 31 tháng 1, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức thông xe hầm chui tại nút giao thông Mỹ Thủy kết nối cảng Cát Lái, quận 2.
Công trình hầm chui có chiều dài 405 m, rộng 9 m dành cho xe đầu kéo, container, xe tải, ô tô lưu thông.
Tốc độ tối đa qua hầm là 40 km/h. Hầm được thiết kế hướng rẽ trái từ đường vành đai 2 vào cảng Cát Lái thuộc giai đoạn 1.
Dự án xây dựng nút giao Mỹ Thủy được khởi công từ tháng 6 năm 2000.
Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố, xe chạy hướng từ cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây theo đường vành đai 2 đến vòng xoay Mỹ Thủy sẽ đi thẳng xuống hầm chui đi vào cảng Cát Lái.
Điều này giảm được tình trạng ùn tắc giao thông khu vực nút giao Mỹ Thủy.
Giai đoạn 2 của dự án được triển khai từ năm 2018 đến năm